Do ảnh hưởng của hạn hán, hầu hết các tuyến kênh trong vùng ngọt hóa tỉnh Cà Mau đều khô cạn.
Trong khi nước biển dâng cao tạo áp lực khiến cho nhiều cống ngăn mặn bị xói đáy và rò rỉ.
Nước mặn bắt đầu xâm nhập, nguy cơ làm phá vỡ quy hoạch, phá vỡ hệ sinh thái.
Ảnh hưởng đến đời sống sản xuất của người dân.
Trước thực tế trên, Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau thống nhất chủ trương triển khai thực hiện công trình bơm cát.
Vào đoạn kênh mới Đá Bạc, san lấp mặt bằng khu tái định cư sen ghép Đá Bạc và xử lý chống thấm bản đáy.
Một số cống ngăn mặn trên địa bàn tỉnh theo tình huống khẩn cấp.
Nhằm kịp thời bảo vệ vùng sản xuất nông nghiệp của người dân vùng ngọt hóa.